Đến trưa nay 30 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Nghệ An vẫn đang mưa lớn, nước lũ dâng cao.
Khiến hàng nghìn hộ dân ngoài đê sông Lam tại nhiều xã thuộc huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Bị ngập sâu trong nước và cô lập hoàn toàn.
Ngay trong đêm, chính quyền các địa phương đã huy động các lực lượng khẩn trương ứng cứu sơ tán người dân.
Đặc biệt là người già và trẻ nhỏ, vận chuyển tài sản gia súc gia cầm lên khu vực cao.
Hiện tại các tuyến đường giao thông, cầu tràn để đi vào một số khu vực dân cư thuộc nhiều xã.
Đều bị nước lũ chia cắt.
Chính quyền địa phương đã cắt cử các lực lượng túc trực không cho người dân đi qua tại các khu vực nguy hiểm.
Hiện nay mưa lớn vẫn đang diễn ra kết hợp với các nhà máy thủy điện xả lũ.
Khiến mực nước sông Lam vẫn đang không ngừng dâng cao.
Dự báo tiếp tục ngập cục bộ và chia cắt hoàn toàn các địa phương nằm ngoài đê sông Lam.